Việt Nam vẫn là nước có gánh nặng bệnh lao cao, đứng thứ 11 trên 30 nước có số người bệnh lao cao nhất trên toàn cầu.
Đồng thời đứng thứ 11 trên 30 nước có gánh nặng bệnh lao kháng đa thuốc cao nhất thế giới.
Ngày 24 tháng 3 hàng năm là ngày thế giới phòng chống lao nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Với những ảnh hưởng nghiêm trọng của bệnh lao tới sức khỏe con người, kinh tế xã hội.
Đồng thời thúc đẩy nỗ lực chấm dứt bệnh lao trên toàn cầu.
Chủ đề Ngày Thế giới phòng chống lao năm 2024 của Việt Nam là.
Đúng, Việt Nam có thể chấm dứt bệnh lao, thể hiện quyết tâm cao của cộng đồng trong cuộc chiến đẩy lùi bệnh lao.
Lao là một bệnh truyền nhiễm do vi khuẩn lao gây ra, thường gây bệnh ở phổi.
Bệnh lan truyền từ người sang người thông qua các giọt bắn ra từ cổ họng.
Và phổi của người bệnh đang bị nhiễm lao phổi ở giai đoạn tiến triển.
Chỉ khoảng 5 đến 10% những người bị nhiễm lao sẽ phát triển bệnh lao trong đời.
Hiện nay, bệnh lao vẫn là một trong 10 nguyên nhân gây tử vong trên thế giới.
Nhiều bệnh nhân thường mắc nhiễm lao giai đoạn ủ bệnh gọi là bệnh lao tiềm tàng.
Sau một khoảng thời gian tùy thuộc vào sức khỏe của người bệnh, có thể vài tuần cho tới vài năm.
Vi khuẩn lao bắt đầu hoạt động và gây các triệu chứng bệnh, sau đó bệnh lao xuất hiện.
Đặc biệt nếu bệnh nhân có hệ miễn dịch yếu đi, chẳng hạn như bị nhiễm HIV, ung thư hoặc hóa trị liệu.
Bệnh lao sẽ phát triển nhanh hơn.
Bệnh thường ảnh hưởng đến phổi nhưng có thể lan ra đến xương, hạch bạch huyết, hệ thần kinh, tim và các cơ quan khác.
Trong giai đoạn ủ bệnh của lao, người bệnh thường cảm thấy bình thường.
Đa số người sẽ không có triệu chứng nào trong giai đoạn này và bệnh cũng không lây lan.
Sau khi bệnh đã phát triển, các triệu chứng bắt đầu xuất hiện.
Tùy vào cơ quan nào bị ảnh hưởng, các triệu chứng bệnh lao có thể bao gồm ho kéo dài trong ít nhất 3 tuần.
Ho kèm theo đờm hoặc máu, đau ngực, sốt, đổ mồ hôi đêm, sụt cân, ăn không ngon, mệt mỏi, yếu ớt.
Các dấu hiệu lao có thể gây ra do nhiều bệnh liên quan đến phổi khác.
Việt Nam đang phải đối mặt với nguy cơ bệnh lao bùng phát trong cộng đồng.
Số lượng và tỷ lệ tử vong do lao trong 2 năm 2020 và 2021 tăng trở lại so với giai đoạn trước đây.
Nếu không được phát hiện và điều trị, tỷ lệ tử vong của bệnh lao rất cao, khoảng 50.
Chấm dứt bệnh lao ở Việt Nam nghĩa là tránh đi cái chết không đáng có của gần 12.000 người một năm hiện nay.
Và hàng ngàn gia đình không phải lo lắng vì có người mắc lao.
Ngoài ra, lao còn là một vấn đề ảnh hưởng đến kinh tế từng gia đình nói riêng và đất nước nói chung.
Đầu tư cho chấm dứt bệnh lao là đầu tư cho phát triển bền vững.
Tại Việt Nam, 70% người mắc bệnh lao trong độ tuổi lao động, 63% bệnh nhân lao thường.
98 bệnh nhân lao kháng thuốc và gia đình đối mặt với những chi phí thảm họa.
Nghĩa là chi phí cho việc chẩn đoán và điều trị bệnh lao vượt quá 20% thu nhập hàng năm của cả hộ gia đình.
Cùng lắng nghe chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ nội trú Nguyễn Mạnh Thế, Phó trưởng khoa lao hô hấp.
Bệnh viện Phổi Trung ương để hiểu rõ về sự nguy hiểm của căn bệnh này.
Tôi sẽ phân tích cái vấn đề này, vấn đề liên quan đến chẩn đoán muộn và điều trị muộn trên hai khía cạnh.
Khía cạnh thứ nhất đó chính là về mặt sức khỏe và khía cạnh thứ hai là về mặt kinh tế.
Vậy thì chẩn đoán muộn.
Và điều trị muộn sẽ tác động đến hai cái khía cạnh như thế nào?
Khía cạnh đầu tiên tôi muốn phân tích đó là khía cạnh về mặt sức khỏe.
Là vấn đề mà ai cũng quan tâm rồi, đúng không ạ?
Về mặt sức khỏe của chính chính người bệnh, chẩn đoán muộn, điều trị muộn.
Điều đó có nghĩa là với việc là những cái vi khuẩn nó sẽ có cái khả năng mà sinh sôi ngày càng nhiều, tổn thương phổi thì ngày càng rộng lên.
Và người bệnh khi được chẩn đoán muộn đồng nghĩa với việc là sẽ có nguy cơ cao mắc các cái biến chứng sau này.
Ví dụ như là suy hô hấp, ho ra máu, tràn khí màng phổi. Thậm chí có những người bệnh ngoài mắc lao phổi ra có thể mắc lao nhiều cơ quan khác.
Ví dụ như là lao màng não, lao xương khớp, lao màng phổi.
Và nhiều người bệnh đã không may tử vong.
Đó là cái biến chứng nặng nề nhất đối với người mắc bệnh lao được chẩn đoán muộn và điều trị muộn.
Thế về mặt sức khỏe của người bệnh là như vậy.
Thế còn về gia đình và xã hội thì sao?
Cái khía cạnh chẩn đoán muộn, điều trị muộn thì đương nhiên là cái người bệnh khi mà được phát hiện muộn như vậy sẽ trở thành một cái nguồn lây lớn cho cộng đồng cũng như cho chính gia đình của người bệnh.
Dĩ nhiên là khi mà số lượng vi khuẩn nó càng ngày càng tăng cao thì cái nguy cơ lây nhiễm cho chính gia đình, cho chính người thân cũng như cho chính cộng đồng của chúng ta nó ngày càng một tăng lên.
Thế khía cạnh kinh tế thì sao?
Cái.
Kinh tế cũng là một bài toán mà chúng ta cần phải hết sức cân nhắc.
Chúng ta sẽ nghe đến cái khái niệm về chi phí thảm họa.
Đây là chi phí gì?
Theo định nghĩa chi phí thảm họa thì đó là tổng chi phí chẩn đoán điều trị mà người bệnh phải trả ra vượt quá 20% tổng thu nhập của cả gia đình trong vòng một năm.
Nhưng số liệu chỉ ra rằng có trên 60% người bệnh lao thường và trên 90% người bệnh lao kháng thuốc phải chịu một cái chi phí thảm họa như vậy.
Điều đó có nghĩa là về mặt kinh tế, những người chẩn đoán lao, điều trị lao muộn nó sẽ gây ra một thiệt hại kinh tế cho chính bản thân và cho chính gia đình của họ.
Một cái số liệu khác tôi cũng muốn cung cấp cho quý vị khán giả đó là gì?

Bệnh lao có thể điều trị kết hợp với 6 loại thuốc kháng sinh.
Tuy nhiên, khoảng 5% bệnh nhân trong số các bệnh nhân lao có đề kháng với các loại kháng sinh này, do đó đòi hỏi thời gian điều trị lâu hơn từ 9 đến 24 tháng.
Hầu hết bệnh lao có thể được điều trị khỏi miễn là bệnh nhân tuân thủ đầy đủ liệu trình điều trị.
Được rằng là những cái thành quả chống lao của chương trình đã quay trở lại so với lại thời điểm trước dịch.
Thế tuy nhiên là những cái thách thức dành cho cả chương trình chống lao thì vẫn đang còn rất là nhiều.
2 năm Covid đã tác động đến những cái chỉ số thống kê mà chúng ta không muốn nhìn vào.
Đó là những cái chỉ số mà giảm tỷ lệ thu dung người bệnh.
Đó là những cái chỉ số liên quan đến tăng số lượng người bệnh lao tử vong.
Nhiều tỉnh thành thì đã không đạt được mục tiêu trong thời điểm Covid.
Và đó là những cái.
Đó là những cái vấn đề mà chúng ta đang phải đối mặt.
Vấn đề về mặt nguồn lực, vấn đề về mặt nhân lực cũng như vấn đề về mặt chính sách.
Còn về cái tỷ lệ khỏi bệnh thì tôi cũng đưa ra một cái số liệu rất là khả quan.
Đó là gì?
Hiện tại ở Việt Nam thì trên 90% những người bệnh lao mới và lao tái phát thì hoàn toàn có thể khỏi bệnh được. Mặc.
Dù là có trên 90% những người bệnh lao mới và lao tái phát thì khỏi bệnh hoàn toàn.
Tuy nhiên vẫn còn tồn tại một số nhóm bệnh nhân bỏ trị.
Những người bệnh đó trong quá trình điều trị không tuân thủ các cái phác đồ mà bác sĩ đưa ra.
Có nhiều người bệnh thậm chí còn chuyển sang dùng thuốc nam, thuốc bắc, thuốc đông y, vân vân.
Thì đây là những cái quan niệm hết sức sai lầm.
Những cái nguyên tắc.
Để.
Mà điều trị bệnh lao thành công.
Rất cơ bản thôi.
Đó là gì?
Người bệnh cần phải tuân thủ tuyệt đối theo bác sĩ.
Dùng đúng phác đồ, đủ thời gian.
Dùng thuốc đúng thời điểm.
Những cái nguyên tắc cơ bản đó rất là quan trọng.
Thế nhưng mà cũng không ít người bệnh lại bỏ qua điều đó.
Thì bên cạnh những cái nguyên tắc đó, những nguyên tắc cơ bản, tuân thủ những nguyên tắc đó.
Thì người bệnh cũng cần phải quan tâm.
Đến chế độ dinh dưỡng.
Dinh dưỡng trong điều trị bệnh lao.
Đóng một vai trò không hề nhỏ một chút nào.
Người bệnh lao phổi thì không cần phải ăn kiêng bất kỳ một loại thức ăn nào.
Tôi có thể khẳng định như vậy.
Không cần phải ăn kiêng quý vị ạ.
Trái lại, người bệnh mắc lao thì cần phải bổ sung thêm một số các cái thức ăn.
Nhằm tăng cường dinh dưỡng.
Quá trình điều trị bệnh.
Chúng ta cần phải ăn thêm đạm, ăn thêm vitamin, ăn thêm khoáng chất.
Đó là điều vô cùng quan trọng.